Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã xét xử đối tượng chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Tình trạng buôn lậu trên biển trong 6

Chuyển đến quý vị những tin tức an ninh trật tự nổi bật. Xin mời chị Minh Hương. Vâng, cảm ơn chị Mỹ Hạnh ạ. Mở đầu chương trình sẽ là thông tin đến từ tỉnh Lâm Đồng. Thưa quý vị, với tội danh làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điều 117 Bộ luật hình sự, vào sáng nay ngày bảy tháng 7.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa bị cáo Nguyễn Quốc Đức Vượng.
Sinh năm 1991, trú tại thôn Hải Dương, xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương, ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, sau khi tìm hiểu một số thông tin của các tổ chức phản động trên mạng xã hội.
Nguyễn Quốc Đức Vượng hình thành tư tưởng bất mãn, chống đối.
Vượng lập Facebook cá nhân với tên là Vượng Nguyễn, đăng tải nhiều bài viết.
Video nói xấu Đảng và các chủ trương của nhà nước.
Cơ quan công an đã nhiều lần gọi hỏi gian đe nhưng Vượng không thay đổi về nhận thức.
Vào tháng 6 năm 2018, Vượng đi thành phố Hồ Chí Minh tham gia biểu tình phản đối luật đặc khu.
Luật an ninh mạng và bị công an phường Tân Tạo, quận Bình Tân xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi tụ tập nhiều người ở nơi công cộng gây mất trật tự công cộng. Về lại địa phương.
Vượng tiếp tục sử dụng tài khoản Facebook Vượng Nguyễn đăng bài, phát video trực tiếp.
Nói xấu Đảng, Nhà nước và Chủ tịch Hồ Chí Minh, viết nhiều bài viết mang tính chất kích động.
Cơ quan công an tiếp tục nhắc nhở, tuy nhiên Vượng không chấp hành.
Với những sai phạm được xác định là rất nghiêm trọng, vào ngày 23 tháng 9 năm 2000.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam Vượng để điều tra.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra đã xác định.
Từ ngày 28 tháng 6 năm 2019 cho đến ngày 23 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Vượng đã đăng tải 98 video live stream phát trực tiếp và 366 bài viết trên trang Facebook cá nhân Vượng Nguyễn.
Có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa.
Chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quá trình bắt khám xét Vượng, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hành vi chống phá nhà nước của Vượng.
Tại phiên tòa, Vượng không thành khẩn nhận tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Quốc Đức Vượng 8 năm tù giam và 3 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Được biết Vượng là đối tượng quậy phá, trộm cắp vặt, gây gổ, đánh người và đã bị công an xã Lạc Lâm xử phạt hành chính.
Thưa quý vị, việc mua bán hàng hóa qua mạng ngày nay thì đã trở nên phổ biến.
Không cần đến nơi trực tiếp, chỉ cần ngồi ở nhà, mọi người đều có thể đặt mua hàng được giao tận nơi.
Chính vì vậy, rất nhiều đối tượng đã lợi dụng việc đặt hàng trên mạng.
Sau khi nhận được hàng thì tìm cách chiếm.

Phản ánh tại địa bàn tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Thời gian gần đây, Công an huyện Phú Cát, tỉnh Bình Định nhận tin báo của một số trường hợp trình báo về việc bị lừa khi bán hàng qua mạng Facebook Zalo.
Đối tượng đặt hàng qua mạng, khi nhân viên đến giao thì cầm hàng giả vờ đi vệ sinh rồi luồn qua cửa phía sau biến mất không trả tiền.
Qua đấu tranh, Công an huyện Phù Cát làm rõ một trong những đối tượng là Nguyễn Văn Phong, sinh năm 1985, trú tại xã Cát Trinh, huyện Phù Cát. Ngày 2 tháng 7, Phong đã đặt mua một điện thoại iPhone 8 Plus của anh Nguyễn Thanh Toàn ở An Khê, Gia Lai. Hai bên thỏa thuận giá 7 triệu 500 ngàn đồng. Phong hẹn anh Toàn giao hàng tại một quán cà phê ở thị trấn Ngô Mây, huyện Phù Cát, rồi dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt. Thì em lấy Facebook tên Thanh Phong Nguyễn, thì em lên Facebook đó em đặt qua người ta mạng xã hội qua mua để mua một chiếc điện thoại iPhone 8 Plus. Rồi sau đó người ta đem giao, hẹn địa điểm giao ở quán cà phê thì em nảy sinh ý định em lấy.

hai bên thỏa thuận giá bảy triệu năm trăm linh ngàn đồng